Ngày 11 tháng 7 tại xã Lục Dạ, huyện Con Cuông, tỉnh đoàn Nghệ An phối hợp với huyện đoàn Con Cuông tổ chức ra quân thực hiện công trình thanh niên mở đường lên bản, làm mới tuyến đường từ bản Mọi đi Khe Thỉn dài 3 km.
Bản Mọi, xã Lục Dạ, huyện Con Cuông cô lập, nằm cách xa trung tâm xã gần 20 km.
Ngày sau lễ ra quân, gần 500 người gồm đoàn viên thanh niên hai xã Môn Sơn, Lục Dạ, người dân xã Lục Dạ và gần 300 sinh viên tình nguyện viên trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2018 đã tham gia đào đắp, san lấp mặt bằng, mở đường.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2018 do tỉnh đoàn tổ chức trên địa bàn xã Lục Dạ, huyện Con Cuông, triển khai trong thời gian từ ngày 5 tháng 7 đến ngày 17 tháng 7 năm 2018.
Ngoài việc làm mới tuyến đường Bản Mọi đi Khe Thỉn, đoàn triển khai nhiều hoạt.
Động thiết thực khác trên địa bàn xã Lục Dạ, huyện Con Cuông.